các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung Quốc xác định 72 ca COVID-19 từ các đoàn tới dự Olympic Bắc Kinh 2019.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thành Thảo rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Để mở đầu bản tin tối ngày 24 tháng 1, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất được chúng tôi cập nhật.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 24 tháng 1 cho biết.
Có 14.362 ca mắc covid mười chín tại 61 tỉnh thành, Hà Nội nhiều nhất với hơn 2.800 ca, thứ hai là Đà Nẵng 958 ca.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 163 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 23 tháng 1 đến 16 h ngày 24 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.362 ca nhiễm mới, trong đó 55 ca nhập cảnh và 14.307 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 627 ca so với ngày trước đó.
Tại 61 tỉnh thành phố có 9.534 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.801, Đà Nẵng 958, Hải Phòng 733, Hưng Yên 644, Thanh Hóa 585, Quảng Ninh 404, Quảng Ngãi 387, Bình Phước 382, Bình Định 363, Nam Định 355, Hải Dương 342, Bắc Ninh 335, Nghệ An 306, Vĩnh Phúc 297, Phú Thọ 295, Bắc Giang 292, Thái Nguyên 288, Hòa Bình 278, Quảng Nam 270, Thừa Thiên Huế 259, Lâm Đồng.
196, Cà Mau 191, Thái Bình 174, Khánh Hòa 159, Tây Ninh 158, Vĩnh Long 152, Quảng Bình 148, Bến Tre 134, Lạng Sơn 133, Quảng Trị 125.
Hà Nam 124, Lào Cai 115, Hà Tĩnh 112, Sơn La 109, Ninh Bình 107, Hà Giang 106, Phú Yên 105, Thành phố Hồ Chí Minh 97, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Yên Bái 95, Trà Vinh 93, Tuyên Quang 87, Gia Lai 86, Kon Tum 85, Kiên Giang 78, Hậu Giang 78, Cao Bằng 70, Bình Thuận 64, Bạc Liêu 60, Đắk Nông 51, Đồng Tháp 51, Điện Biên 44, Long An 40, An Giang 36, Bình Dương 31, Cần Thơ 29.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bến Tre giảm 213, Hà Nội giảm 166, Quảng Nam giảm 165.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao so với ngày trước đó.
Thanh Hóa tăng 96, Nam Định tăng 89, Quảng Trị tăng 65.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.734 ca trên ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 163 ca nhiễm COVID-19 do biến chủng Omicron tại Hà Nội 14, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 72, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 8, Khánh Hòa 11, Long An 1, Quảng Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Kiên Giang 2, Bình Dương 1.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.
15.784 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người có 21.841 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 149 095 ca.
Trong đó có 1.838.363 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 512 871, Bình Dương 292 523, Hà Nội 111 428, Đồng Nai 99 686, Tây Ninh 87 289.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 36.331 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1.841.180 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.484 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.676 ca, thở oxy dòng cao HFNC 657 ca, thở máy không xâm lấn 139 ca, thở máy xâm lấn 631 ca, ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 23 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 24 tháng 1, ghi nhận 165 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh 6, trong đó có 4 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Tiền Giang 2, Đồng Nai 1, Trà Vinh 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác, Bà Rịa Vũng Tàu 21 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 20 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 11, Kiên Giang 11, An Giang 10 ca trong 2 ngày, Hậu Giang 10 ca trong 2 ngày, Tiền Giang 9, Cần Thơ 9, Bình Định 7 ca trong 2 ngày, Đồng Tháp 7, Tây Ninh 6, Trà Vinh 4, Bình Thuận 4, Bắc Ninh 3, Bình Dương 3, Sóc Trăng 3, Hà Giang 2, Quảng Nam 2, Đà Nẵng 2, Bạc Liêu 2, Cà Mau 2, Hà Nam 1, Ninh Bình 1, Huế 1, Hải Dương 1, Lạng.
Sơn 1, Thái Nguyên 1, Phú Yên 1, Đắk Nông 1, Lâm Đồng 1, Bình Phước 1, Bến Tre 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 157 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.884 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục trở thành địa điểm nóng trên cả nước khi chùm ca nhiễm biến thể Omicron cộng đồng tại đây được ghi nhận đã tăng lên 5 trường hợp.
Nguồn lây được xác nhận là người phụ nữ nhập cảnh từ Mỹ về Việt Nam hôm 7 tháng 1.
Sáng ngày 24 tháng 1, nguồn tin từ Sở Y tế tp hcm cho hay.
Kết quả giải mã trình tự gen xác định thêm hai ca nhiễm biến thể Omicron liên quan đến chùm ca cộng đồng đã công bố.
Cụ thể, người phụ nữ nhập cảnh nhiễm Omicron là chị NTNP, 41 tuổi.
Chị P đã tiêm 3 mũi vaccine covid mười chín, được cách ly sau nhập cảnh tại Nha Trang, sau đó xét nghiệm dương tính khi về tp hcm.
Ba người thân có tiếp xúc với chị P sau đó được xác định nhiễm biến thể Omicron.
Ngành y tế tiến hành truy vết xét nghiệm các trường hợp liên quan, xác định.
11 F1.
Hai trường hợp mới có kết quả giải mã trình tự gen nhiễm Omicron đều là nam và có mối liên hệ với chùm ca Omicron cộng đồng trước đó.
Cụ thể, trường hợp thứ nhất 25 tuổi, ngụ phường 17, quận Bình Thạnh, sống tại khu trung cư ở quận 11, đã tiêm hai mũi vaccine.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2021, người này được giới thiệu làm bảo vệ tại nhà của bệnh nhân nhập cảnh ở Bình Thạnh.
Trường hợp thứ hai, 28 tuổi, là bác sĩ khoa cấp cứu của một bệnh viện.
Người này sống cùng nhà với bệnh nhân ở khu trung cư quận 11.
Đã tiêm đủ 3 liều vaccine.
Như vậy, Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 5 trường hợp nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng, xuất phát từ một ca nhiễm Omicron nhập cảnh.
Bước đầu có cơ sở để nhận định nguồn lây là người nhập cảnh.
Việc xác định nguồn lây sẽ giúp việc truy vết khoanh vùng dễ dàng hơn.
Bên cạnh đó, hiện tất cả F1 và F2 khác liên quan đều có kết quả âm tính.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Nếu áp dụng nghiêm 5K, đặc biệt là khẩu trang, thì Omicron vẫn bị ngăn chặn và không lây nhiễm khi tiếp xúc.
Trong 11 F1 tiếp xúc với 4 F chỉ có 2 người bị lây nhiễm.
Tiến sĩ Châu khuyến cáo, người dân không chủ quan nhưng cũng không hoang mang lo lắng và tuân thủ nghiêm thông điệp 5K là giải pháp quyết định.
Biến chủng mới có thể ủ bệnh ngắn, dễ lây lan, nhưng nó không thể xuyên qua khẩu trang và không thể sống sót sau khi rửa tay.
Tiếp theo sau đây cũng là một tin tức từ thành phố Hồ Chí Minh. Mới.
Sở Du lịch thành phố cho biết đã sẵn sàng kế hoạch đón du khách quốc tế đến tham quan.
Trong giai đoạn 1 từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022, người nước ngoài, người Việt Nam định cư ở nước ngoài đáp ứng đủ điều kiện về tiêm vaccine.
Được tham gia vào chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Ngày 24 tháng 1, Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, ngành du lịch thành phố đã lên kế hoạch thí điểm tổ chức đón khách du lịch quốc tế năm 2024.
Kế hoạch dự thảo hai lộ trình triển khai và điều kiện đối với khách du lịch quốc tế.
Cụ thể, giai đoạn 1 từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022, người nước ngoài, người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Công dân Việt Nam được tham gia vào chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế trong trường hợp đảm bảo đáp ứng các điều kiện.
Có đủ hộ chiếu vaccine hoặc có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận.
Hoặc liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh.
Có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh.
Do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận.
Thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Đối với khách du lịch dưới 18 tuổi chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Được đi cùng bố mẹ, người giám hộ hợp pháp hoặc người chăm sóc đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, thực hiện nghiêm yêu cầu về xét nghiệm và quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ tháng 4 năm 2021.
Người nước ngoài, người Việt Nam.
Định cư ở nước ngoài, công dân Việt Nam được tham gia vào chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Trong trường hợp đảm bảo đáp ứng các điều kiện như giai đoạn một.
Tuy nhiên, mở rộng thêm cho nhiều đối tượng như khách du lịch từ 18 đến 65 tuổi chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch Tp hcm cho biết.
Ngành du lịch thành phố cũng chuẩn bị quy trình tổ chức đón khách quốc tế.
Như đăng ký chương trình du lịch, xét duyệt nhân sự, cấp thị thực, cấp chứng nhận tạm trú.
Kế hoạch dự thảo chương trình thí điểm này từ tp hcm có thể coi là nỗ lực tiếp theo.
Sau đợt mở cửa du lịch nội địa nhằm kích cầu cho các hoạt động du lịch.
Có đối tượng là khách nước ngoài của thành phố hoạt động trở lại.
Bước đầu phục hồi thị trường khách du lịch quốc tế của Việt Nam.
Trước khi dịch COVID-19 bùng phát, Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm của du lịch của cả nước.
Đón hơn 8,6 triệu lượt khách quốc tế trong năm hai.
Chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến nước ta.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ còn chưa đầy một tuần nữa, Tết Nguyên đán năm 2022 sẽ đến.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 vẫn còn khó lường.
Các đơn vị y tế tại Đồng Nai đã và đang lên kế hoạch chuẩn bị nhân lực.
giường bệnh và trang thiết bị y tế, đảm bảo điều trị cho bệnh nhân COVID-19 trong thời gian Tết.
Mới đây, tỉnh Đồng Nai đã hạ cấp độ dịch xuống thành vùng xanh.
Xong, với bối cảnh Tết Nguyên đán cận kề, số lượng người dân trở về và đi khỏi Đồng Nai.
Cả trước lẫn sau Tết vẫn còn chưa đo đếm được.
Tạo nên nguy cơ dịch bệnh COVID-19 diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, trong đợt dịch thứ tư này, Đồng Nai lại là một trong những tỉnh thành.
Ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong cả nước.
Do đó, nhằm tối đa hóa năng suất điều trị cho các bệnh nhân trên địa bàn.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng cho nguy cơ trước mắt.
Các đơn vị y tế tại Đồng Nai đã tiến hành đảm bảo các yếu tố phòng chống.
Chữa trị covid mười chín trong thời gian Tết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Lê Đa Hà, giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Với chỉ tiêu Sở Y tế giao cho bệnh viện là 40% giường bệnh covid mười chín, tương đương gần 300 giường.
Trong đó 40 giường bệnh hồi sức tích cực COVID-19, còn lại 260 giường bệnh ở mức độ 1 và 2.
Hiện tại, bệnh viện đang điều trị cho khoảng 230 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó bệnh nặng từ 5 đến 7 ca, những trường hợp bệnh nặng chủ yếu có bệnh nền.
Bác sĩ Hà nói, Tết năm nay chắc chắn công việc.
Của y bác sĩ sẽ cực hơn và cường độ làm việc sẽ tăng gấp đôi.
Vì vừa phải tiếp nhận khám điều trị cho bệnh nhân thông thường và bệnh nhân covid mười chín.
Hy vọng vào dịp Tết này, số ca nhiễm COVID-19 giảm.
Đặc biệt là giảm những ca nặng để giảm bớt áp lực và quá tải cho đội ngũ y bác sĩ.
Để đảm bảo tất cả bệnh nhân COVID-19 trung bình nặng được tiếp nhận điều trị.
Trong những ngày thường cũng như dịp Tết.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã triển khai và bổ sung thêm từ 20 đến 40 giường bệnh.
Ở tất cả các khoa nội, sản, ngoại và các khoa theo chỉ tiêu phân bổ của Sở Y tế.
Với tổng số giường điều trị là 400 giường, 40% giường kế hoạch.
Bác sĩ Hà cho hay, dựa trên cơ sở vật chất, trang thiết bị, máy móc và năng lực chuyên môn hiện có.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai xây dựng kế hoạch thu dung điều trị covid mười chín.
Theo mô hình tháp 3 tầng, từ nhẹ đến nặng, nguy kịch để điều trị cho bệnh nhân.
Cụ thể, để triển khai thêm giường bệnh, bệnh viện đã dồn những khoa không có bệnh nhân COVID-19 lại.
Còn với 40 giường bệnh hồi sức tích cực COVID-19, có 20 giường nặng nguy kịch ở khoa hồi sức tích cực chống độc.
Và 20 giường nặng ở khoa nhiệt đới 1.
Mặc dù hiện tại số lượng bệnh nhân điều trị hồi sức tích cực COVID-19 vẫn chưa nhiều.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn duy trì 40 giường bệnh nhằm đảm bảo cấp cứu điều trị kịp thời khi có bệnh nhân đông.
Về trang thiết bị, máy móc để phục vụ cho các giường bệnh nặng, nguy kịch như máy giúp thở cao cấp.
Đo chức năng, máy lọc máu, bệnh viện đang xin Sở Y tế bổ sung.
Liên quan đến vấn đề bệnh nhân nhiễm COVID-19 cần phẫu thuật các bệnh như viêm ruột thừa, lồng ruột.
Bác sĩ Hà cho hay, bệnh viện đã bố trí một phòng mổ ở tòa nhà khoa nhiệt đới.
Nếu trường hợp bệnh nhân nặng cần phải mổ thì buộc phải chuyển lên phòng mổ chính ở khu vực phòng mổ của bệnh viện.
Sau mổ ở khu vực hồi sức, hậu phẫu đã bố trí một phòng cho bệnh nhân COVID-19 nằm theo dõi.
Khi nào bệnh nhân ổn mới chuyển về khoa nhiệt đới chăm sóc điều trị.
Với gần 300 giường bệnh ở khoa nhiệt đới 1, 2 và khoa hồi sức tích cực chống độc.
Bệnh viện đã bố trí phân công 20 bác sĩ, 50 điều dưỡng và các hộ lý.
Riêng khám ngoại trú bệnh viện sẽ sắp xếp luân chuyển y bác sĩ hợp lý.
Liên quan đến tình hình quy định phòng chống dịch COVID-19 ở các địa phương trong dịp Tết.
Mới đây, Hà Tĩnh thông báo xóa bỏ quy định cách ly người dân từ tỉnh khác về quê.
Theo đó, người dân từ vùng dịch chưa tiêm đủ vaccine.
Khi về Hà Tĩnh ăn Tết sẽ chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Ngày 24 tháng 1, thông tin từ Văn phòng Ủy ban dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh này vừa ký văn bản về việc tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân về quê ăn Tết nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Theo đó, thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế, tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu các sở ngành đơn vị địa phương.
Hướng dẫn người dân về quê ăn Tết, thực hiện nghiêm quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe và không phải cách ly y tế.
Đối với các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại, đồng thời thông báo ngay cho y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xét nghiệm theo quy định.
Tỉnh Hà Tĩnh giao Sở Y tế, Công an tỉnh và các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Đồng thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh, hiện toàn tỉnh đã có hơn 96% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hơn 98% trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi được tiêm một mũi vaccine và 93% đã tiêm đủ hai mũi.
Hà Tĩnh đặt ra mục tiêu trong tháng 1 năm 2022 sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Trong quý 1 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi thứ ba.

Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, căn cứ vào tình hình thực tế.
Sở Y tế tỉnh Ninh Bình có văn bản 37 thông báo về cấp độ dịch của tỉnh Ninh Bình.
Theo đó, địa phương đã nâng cấp độ dịch từ cấp độ 1 lên cấp độ 2, áp dụng từ ngày 23 tháng 1 năm 2021.
Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, hiện tỉnh Ninh Bình có một thành phố, 4 huyện ở cấp độ 1.
Là thành phố Tam Điệp, huyện Yên Khánh.
Hoa Lư, Yên Mô, Kim Sơn.
Một huyện ở cấp độ 2 là Nho Quan, thành phố Ninh Bình và huyện Gia Viễn ở cấp độ 3.
Trong đó 82 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ 1, 33 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
28 trên 143 xã phường thị trấn ở cấp độ ba.
Theo thống kê từ Sở Y tế tỉnh, những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn vẫn tiếp tục tăng.
Trong ngày 22 tháng 1, số ổ dịch ghi nhận mới cao nhất từ trước đến nay với 5 ổ dịch.
Tại bốn địa phương trong tỉnh, nâng tổng số.
Ổ dịch toàn tỉnh đang hoạt động lên 37 ổ với 1.565 ca nhiễm.
Trong số 5 ổ dịch phát hiện mới có 4 ổ dịch ghi nhận tại trường học.
Cụ thể, ổ dịch liên quan đến trường tiểu học Gia Tân, huyện Gia Viễn với 17 ca.
Ổ dịch liên quan đến trường tiểu học xã Lưu Phương, huyện Kim Sơn, ghi nhận 4 ca.
Ổ dịch liên quan đến trường tiểu học xã Khánh Hòa, huyện Yên Khánh ghi nhận 4 ca.
Ổ dịch trường mầm non xã Văn Phong, huyện Nho Quan với 8 ca.
Và ổ dịch liên quan đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, bước đầu ghi nhận 15 ca tại một số khoa trong bệnh viện.
Trước thực tế ổ dịch và ca bệnh trong trường học ngày càng tăng nhanh với số lượng nhiều.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các nhà trường kiểm tra kiểm soát.
Và siết chặt các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn mới đến trường học trực tiếp.
Đồng thời khi phát hiện các ổ dịch, khẩn trương khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc các ca bệnh.
Không để lây lan rộng trong nhà trường và cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh đã đẩy mạnh tiến độ tiêm chủng mũi 3 liều bổ sung và nhắc lại cho các đối tượng nguy cơ cao.
Người bệnh mãn tính và công nhân lao động nhằm hạn chế lây lan dịch và các ca bệnh nặng.
Trước đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình cho biết sẽ không cấm và không hạn chế.
Người dân đến Ninh Bình công tác làm việc, về quê ăn Tết sum họp gia đình.
Tuy nhiên, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tại Ninh Bình đang có chiều hướng gia tăng như hiện nay, người dân Ninh Bình xa quê nếu có ý.
Định trở về trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới nên chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng chống dịch cá nhân.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn và kịp thời cập nhật các chỉ đạo quy định cách ly mới từ chính quyền nếu có.
Như chúng tôi đã đưa tin trước đó, biến thể Omicron đã và đang là biến thể chủ đạo.
Làm tăng vọt số ca mắc mới trên toàn thế giới và Việt Nam cũng không ngoại lệ.
Vậy làm cách nào để chúng ta có thể chủ động bảo vệ bản thân mình trước biến thể nguy hiểm này?
Liệu việc sử dụng các loại khẩu trang như hiện tại có giúp chúng ta phòng bệnh nữa không?
Mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi tìm hiểu.
Nhiều chuyên gia ở Mỹ cho rằng khẩu trang vải có thể sẽ không đủ để bảo vệ mọi người trước khả năng lây lan của biến thể Omicron.
Ngoài khẩu trang vải, người dùng có thể chọn khẩu trang phẫu thuật, khẩu trang KN95 hay N95.
Theo chuyên trang sức khỏe Verywell Health Mỹ, khả năng lây lan của biến thể Omicron mạnh hơn do số lượng virus trong cơ thể người mắc nhiều hơn.
Cần ít virus hơn để lây cho người khác và dễ lây qua không khí.
Khẩu trang vải được nhiều người lựa.
Chọn, có thể tái sử dụng và dễ tìm.
Một số loại khẩu trang vải có thể lọc các hạt nhỏ và giọt bắn có đường kính nhỏ hơn 10 micron, trong đó 1 micron bằng 1 trên 1.000 mm.
Tuy nhiên, một số nghiên cứu cho thấy hiệu quả lọc của khẩu trang vải giảm khoảng 20% sau khi giặt đến lần thứ tư.
Khi đó khẩu trang vải có thể khó vừa khít với mũi và miệng, để lộ nhiều khoảng trống.
Điều này khiến khó lọc hiệu quả các giọt bắn chứa virus.
Vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo tốt nhất nên chọn các loại khẩu trang sau.
Một khẩu trang phẫu thuật.
Khẩu trang phẫu thuật còn được gọi là khẩu trang y tế hay khẩu trang dùng một lần.
Với loại khẩu trang này, mọi người không nên mang hai khẩu trang cùng lúc vì sẽ gây các vết hằn trên mặt.
Một nghiên cứu công bố trên chuyên trang Science cho thấy khẩu trang phẫu thuật giảm lây nhiễm COVID-19 tốt hơn khẩu trang vải, đặc biệt là với nhóm trên 60 tuổi. 2.
Khẩu trang KN95 hoặc N95.
Khẩu trang N95 có khả năng lọc đến 95% các hạt lơ lửng trong không khí.
Loại khẩu trang này đặc biệt đáp ứng được các tiêu chuẩn của Viện Quốc gia về An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp NIOSH Mỹ về khả năng lọc không khí.
Trong khi đó, KN95 là khẩu trang phòng độc dùng một lần, khả năng lọc khí là 95%.
Với khẩu trang phẫu thuật, khi một người hắt hơi thì các giọt bắn nhỏ sẽ được giữ lại, trong khi các giọt siêu nhỏ vẫn có thể lọt ra ngoài qua các khoảng trống giữa mặt và khẩu trang.
Nhưng với N95, khẩu trang này sẽ ôm sát mặt và lọc các giọt siêu nhỏ hiệu quả hơn.
Một nghiên cứu đăng trên chuyên san Science Advances đã phân tích hiệu quả của 14 loại khẩu trang khác nhau.
Kết quả cho thấy chỉ khoảng 0,1% giọt bắn thoát ra ngoài khi người mang khẩu trang N95 nói chuyện.
Nghiên cứu này không chứng minh khẩu trang N95 tốt hơn các khẩu trang khác.
Mỗi loại khẩu trang đều có những ưu và nhược điểm tùy thuộc vào người sử dụng.
Ví dụ, nếu bạn đang ở ngoài trời, nơi tụ tập ít người hay trong.
Thì khẩu trang phẫu thuật là phù hợp.
Nếu chọn các loại khẩu trang ôm quá khít mặt như N95 hay KN95.
Thì có thể khó chịu nếu đeo trong thời gian dài.
Tuy nhiên, theo Verywell Health, các bạn ở không gian kín tụ tập đông người.
Đang trên máy bay hoặc thuộc nhóm người dễ bị tổn thương nhưng chưa tiêm vaccine.
Hệ miễn dịch suy yếu thì nên dùng N95.
Thông qua tin tức này, chúng tôi hy vọng quý vị và các bạn sẽ có cái nhìn tổng quan.
Về các loại khẩu trang hiện hành và lựa chọn cho riêng mình những loại phù hợp.
Nhằm chủ động bảo vệ.
Sức khỏe trước biến chủng Omicron đang hoành hành.
Lúc này, chúng tôi tin rằng bạn đã có sự lựa chọn cho riêng mình.
Đồng thời cũng trả lời rõ câu hỏi khi nào nên dùng khẩu trang phẫu thuật.
Và khi nào nên sử dụng khẩu trang KN95 hoặc N95.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio dự kiến sẽ đưa thêm 16 tỉnh thành.
Vào danh sách khu vực phòng dịch trọng điểm.
Nâng tổng số địa phương trong danh sách này lên con số 32.
Chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc mở rộng phạm vi áp dụng các biện pháp trọng điểm.
Phòng dịch COVID-19 trong bối cảnh số ca mắc mới vẫn tăng cao đột biến.
Và vượt ngưỡng 50.000 ca một ngày lần đầu tiên kể từ khi dịch bùng phát ở nước này.
Hãng tin Kyodo dẫn các nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản cho biết.
Chính quyền của Thủ tướng Kishida Fumio dự kiến sẽ thêm 16 tỉnh thành.
Vào danh sách khu vực phòng dịch trọng điểm.
Nâng tổng số địa phương trong danh sách này lên con số 32.
Đây là những địa phương mà chính quyền tỉnh đã và dự định sẽ yêu cầu chính quyền trung ương.
Cho phép áp dụng các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn.
Trong đó có việc rút ngắn thời gian hoạt động của các nhà hàng và quán bar.
Chính phủ Nhật Bản dự kiến sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về vấn đề này vào ngày 25 tháng 1.
Trước đó, hôm 9 tháng 1 vừa qua, chính phủ Nhật Bản đã quyết định áp dụng.
Các biện pháp phòng dịch trọng điểm ở ba tỉnh gồm Hiroshima, Yamaguchi và Okinawa.
Sau đó ngày 19 tháng 1, Nhật Bản tiếp tục đưa thủ đô Tokyo.
Và 12 địa phương khác vào danh sách này sau khi số ca mắc mới gia tăng đột biến.
Chủ yếu do sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Trong 2 ngày gần đây, số ca mắc mới ở Nhật Bản liên tục ở trên ngưỡng 50.000 ca một ngày.
Ngày 22 tháng 1, Nhật Bản ghi nhận 54.576 ca mắc mới COVID-19.
Tăng gấp 100 lần so với con số 534 ca ghi nhận vào ngày đầu tiên của năm 2019.
Và cao nhất từ trước tới nay.
Đây là ngày thứ 5 liên tiếp số ca mắc mới ở nước này lập kỷ lục mới.
Đáng chú ý, phần lớn trong số 47 tỉnh thành ở Nhật Bản đều ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục.
Trong đó Tokyo có 11.227 ca và Osaka có 7.375 ca.
Một ngày sau đó, Nhật Bản phát hiện thêm 50.023 ca mắc mới, trong đó Tokyo có 9.468.
Thế vận hội mùa đông Olympic năm 2022 là sự kiện thể thao quan trọng được tổ chức tại Bắc Kinh.
Từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Chính quyền Trung Quốc đã tăng cường nhiều biện pháp bảo đảm phòng chống dịch.
Với mục tiêu tổ chức sự kiện này ở trạng thái gần như bình thường.
Tuy nhiên, trong số thành viên đoàn thể thao và đại diện các bên có liên quan tới.
Dự Olympic Bắc Kinh mùa đông 2022 nhập cảnh vào Trung Quốc.
Đã có 72 trường hợp được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Theo thông báo của Ban tổ chức Olympic Trung Quốc ngày 23 tháng 1.
Tính từ ngày 4 đến ngày 22 tháng 1 có 2.586 thành viên.
Trong đó có 171 vận động viên và quan chức và 2.415 người là đại diện.
Cho các bên có liên quan như truyền thông, nhà tài trợ đã nhập cảnh vào Trung Quốc.
Qua xét nghiệm, nhà chức trách Trung Quốc đã phát hiện được 72 ca nhiễm COVID-19.
Và toàn bộ đều là đại diện cho các tổ chức có liên quan.
Không có bất kỳ ca nhiễm nào với vận động viên và quan chức đoàn thể thao các nước.
Trong số này có 39 ca được xác định thông qua xét nghiệm tại sân bay.
Ba ca còn lại được phát hiện tại các địa điểm đặc biệt dành cho các vận động viên.
Thành viên các đoàn ăn ở.
Luyện tập và tham gia tranh tài tại kỳ Olympic lần này.
Việc di chuyển tại những địa điểm này được giám sát chặt chẽ.
Các thành viên không được phép vượt ra bên ngoài.
Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 diễn ra từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2.
Để chuẩn bị cho sự kiện thể thao này, Trung Quốc tăng cường nhiều biện pháp.
Bảo đảm phòng chống dịch.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh ngày 23 tháng 1 cho biết toàn bộ 2 triệu cư dân.
Ở nơi bùng phát ổ dịch COVID-19 mới thuộc quận Phong Đài.
Ở phía nam thủ đô sẽ được xét nghiệm.
Theo kế hoạch, Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ được tổ chức.
Ở trạng thái gần như bình thường với đầy đủ các quầy hàng bán đồ lưu niệm.
Ẩm thực và các quán bia tại các địa điểm thi đấu.
Có điều toàn bộ các hoạt động này diễn ra trong bong bóng khép kín.
Chia sẻ với báo giới, một quan chức thuộc Ủy ban Tổ chức Olympic Bắc Kinh.
Thừa nhận các biện pháp này đôi khi có thể gây bất tiện.
Song cần phải đặt lên trên hết việc bảo vệ sức khỏe của cộng đồng và các vận động viên.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ còn hơn một tuần nữa, Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 sẽ chính thức được khai mạc.
Những ca mắc COVID-19 từ các bên liên quan.
Mặc dù đang đè nặng thêm nhiều khó khăn hơn cho ban tổ chức.
Song Trung Quốc có thể hy vọng sự kiện thể thao này vẫn sẽ được diễn ra theo kế hoạch.
Do chưa ghi nhận ca dương tính từ các vận động viên và quan chức đoàn thể thao các nước.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vấn đề này và tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe.
Và Đời Sống. Hy vọng.
Quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.